Tỉnh Hà Giang có gần 860 điểm trường tiểu học, hơn 1.200 điểm trường mầm non.
Với hơn một nửa trong tổng số khoảng 18 cán bộ giáo viên công tác ở các xã vùng sâu, vùng xa.
Tuy khó khăn vất vả nhưng với tình yêu nghề, yêu học trò.
Thì các thầy cô luôn kiên cường bám trường, bám bản để gieo con chữ cho học sinh miền biên cương cực Bắc của Tổ quốc.
Một ngày đến lớp như bao ngày của cô giáo trẻ Nguyễn Thị Mới.
Điểm trường thôn Lùng Vải, xã Phương Độ, thành phố Hà Giang.
Chỉ có điều khác với giáo viên miền xuôi, cô phải vượt hơn 20 km đường rừng mới vào tới lớp học.
Học sinh ở đây 100% là người Dao, nhiều em nói tiếng Việt còn chưa rõ.
Để xóa bỏ rào cản ngôn ngữ, cô phải tự học thêm tiếng nói bản địa.
Dạy các em tiếng phổ thông giúp học tập hiệu quả là công việc đầu tiên cần làm.
Vì là các em học sinh ở trên này thì so với các em học sinh dưới kia.
Thì rất là thiệt thòi, các em có hoàn cảnh khó khăn này.
Với lại các em còn nói tiếng Việt chưa sõi.
Với lại lý do nữa là đường đi lại lên trên cái điểm này thì rất là khó khăn.
Nên là em muốn đem kiến thức với lại con chữ kiến thức của mình đã học để truyền tải cho các em.
Để các em học và có cuộc sống tốt hơn về sau này ạ.
Còn điểm trường thôn Tả Lủng, xã Vân Trải, huyện Đồng Văn.
Nằm ở trong những thôn bản khó khăn nhất của tỉnh Hà Giang.
Học sinh là đồng bào dân tộc Mông với 11 em lớp 1 và 10 em lớp 2.
Duy trì ổn định, các thầy cô cũng thường xuyên đến nhà các hộ dân để thăm hỏi, trò chuyện, vận động học sinh tới trường.
Lòng yêu nghề, với trách nhiệm với cái nghề mình đã chọn.
Nên các thầy cô cũng luôn luôn là vượt qua mọi khó khăn để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ của ngành giao phó.
Với giáo viên vùng cao, chuyện vượt khó bám trường bám lớp không còn xa lạ.
Hình ảnh những người giáo viên đang ngày đêm miệt mài vì sự nghiệp chồng người.
Luôn là hình ảnh đẹp, góp phần ươm những mầm xanh trên miền cực Bắc.